Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới được phát sóng trong khung giờ quen thuộc.
Tối thứ hai hàng tuần. Như thường lệ, những tin tức sự kiện nổi bật trong.
Tuần qua trên địa bàn Hà Nội sẽ mở đầu cho chương trình của chúng tôi.
Tuần qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị sơ kết 9 tháng đầu năm và đánh giá kết.
Quả thực hiện công tác dân vận chính quyền, triển khai nhiệm vụ 3 tháng cuối năm 2018. Đánh giá.
9 tháng đầu năm 2018, Đảng ủy khối các cơ quan thành phố và cấp ủy cơ sở đã triển khai thực.
Hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp theo chương trình, kế hoạch công tác đã đề ra, triển khai.
Thực hiện nghiêm túc nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với chỉ thị 05 về học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh. Tổ chức tốt công tác sơ kết giữa nhiệm kỳ 2015-2020, kịp thời xây.
Dựng kế hoạch khắc phục các hạn chế, khuyết điểm sau kiểm điểm, nâng cao chất lượng công tác giáo.
Dục chính trị tư tưởng, đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ công tác Đảng, coi trọng công tác.
Tự kiểm tra, giám sát tại các tổ chức cơ sở Đảng, đẩy mạnh cải cách hành chính, nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Và chất lượng phục vụ nhân dân của đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức các cơ quan thành phố.
Phát huy vai trò trách nhiệm của các đoàn thể chính trị trong việc thực hiện dân chủ cơ sở. Tiếp tục đổi.
Mới phương thức lãnh đạo, thực hiện chủ đề công tác năm 2018, nâng cao hiệu lực, hiệu quả của hệ thống.
Chính trị. Về nhiệm vụ 3 tháng cuối năm, Chủ tịch Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh cần có sự phối hợp chặt.
Chẽ hơn nữa giữa Ủy ban Nhân dân thành phố với Đảng ủy khối để tạo ra nhận thức chung, mục tiêu chung.
Và có sự chuyển biến trong các cơ quan chính quyền. Đảng ủy khối các cơ quan thành phố tiếp.
Tục bám sát chỉ đạo của Trung ương và Đảng bộ thành phố để xây dựng chỉ tiêu, biện pháp, giải.
Pháp nâng cao hiệu quả, chất lượng về công tác Đảng và công tác chuyên môn, chuẩn bị xây dựng.
Chương trình hoạt động của năm 2019 và những năm tiếp theo, chuẩn bị tổng kết hoạt động thực tiễn.
Để tham gia đóng góp chuẩn bị Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17, đồng thời tiếp tục làm tốt.
Công tác chính trị tư tưởng cho cán bộ, đảng viên và cán bộ công chức viên chức trong công tác chuyên môn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị các sở giao thông vận tải các tỉnh, Công an thành phố Hà.
Nội, thanh tra giao thông vận tải, các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn và các đơn vị kinh doanh.
Vận tải phối hợp xử lý nghiêm vi phạm trong hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô. Theo Sở.
Giao thông Vận tải Hà Nội, dù lực lượng thanh tra giao thông vận tải đã tăng cường kiểm tra, xử lý.
Tại các tuyến đường như Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng, tại các bến xe như Mỹ Đình, Giáp Bát.
Nước ngầm, nhưng vi phạm trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô vẫn diễn.
Biến phức tạp và luôn là vấn đề nóng của giao thông thủ đô. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề.
Nghị công ty cổ phần Bến xe Hà Nội, Trung tâm khai thác Bến xe Hà Nội từ chối phục vụ, thu hồi phù.
Hiệu đối với xe của các đơn vị vi phạm nêu trên do đã tái phạm nhiều lần. Các đơn vị vận tải chủ.
Phương tiện cần chấp hành nghiêm các quy định về kinh doanh hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Tổ chức họp kiểm điểm với các lái xe vi phạm và báo cáo kết quả xử lý vi phạm về Sở Giao thông Vận.
Tại Hà Nội. Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa sơ kết một năm thực hiện kế hoạch về việc khắc phục.
Những tồn tại hạn chế, yếu kém, đổi mới nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy trên địa.
Bàn thành phố. Thời gian qua, công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về phòng cháy chữa.
Cháy tuy đã được tăng cường, song vẫn chưa đáp ứng yêu cầu. Việc nắm tình hình.
Quản lý địa bàn cơ sở còn không ít sơ hở, cơ chế quản lý chưa rõ ràng, chặt chẽ nên công tác.
Kiểm tra, phát hiện xử lý vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy còn chậm và sót lọt. Trên thực tế.
Còn không ít công trình không duy trì đảm bảo các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy. Trong một.
Năm qua, các lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố đã tổ chức kiểm tra, rà soát, đánh giá điều.
Kiện an toàn định kỳ, đột xuất đối với 45.794 lượt cơ sở thuộc diện quản lý, xử phạt hành chính.
4.132 trường hợp với số tiền hơn 13 tỷ đồng. Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cùng Ủy ban nhân.
Dân huyện Sóc Sơn mới đây đã tổ chức họp báo trả lời về các vấn đề kinh tế xã hội trên địa.
Bàn huyện. Vấn đề nóng được báo chí quan tâm là thực trạng xây dựng, công tác quản lý đất đai, xử.
Lý vi phạm đất rừng phòng hộ trên địa bàn huyện, đặc biệt là tại các xã Minh Phú, Minh Trí. Theo trả.
Lời của lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, tình trạng vi phạm trật tự xây dựng.
Quản lý đất đai trên địa bàn huyện đã tồn tại từ những năm 2006 đến năm 2008. Thanh tra.
Chính phủ đã kết luận nhưng vẫn tồn tại đến thời điểm này do hiện trạng sử dụng đất phức tạp, đất.
Có rừng trồng lấn trên đất nông nghiệp, các dự án đầu tư du lịch sinh thái, phân bổ rộng nên quản lý.
Gặp khó khăn. Huyện đã kiểm tra 707 công trình xây dựng, trong đó có 61 công trình vi phạm, đặc biệt.
Có 27 công trình vi phạm quy hoạch rừng phòng hộ đặc dụng. Ủy ban nhân dân huyện đã giao các xã xử lý.
Các công trình vi phạm xong trong tháng 11 năm 2018. Hiện tại, Sóc Sơn đang có hơn 4.000 hecta rừng.
Thuộc quy hoạch rừng phòng hộ đặc dụng thuộc quản lý của hai đơn vị là Ủy ban nhân dân huyện và.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội. Hai đơn vị đã phối hợp để thiết lập các.
Hồ sơ vi phạm, xử lý dứt điểm trong thời gian sớm nhất. Thưa quý vị và các bạn.
Trong năm học 2018-2019, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội triển khai áp dụng sổ liên lạc điện tử tại.
Các trường học phổ thông thông qua ứng dụng trên điện thoại có kết nối internet. Đặc biệt, hình thức.
Sổ liên lạc điện tử là hoàn toàn miễn phí. Sau hơn một tháng triển khai, sổ liên lạc điện tử đã nhận.
Được những phản hồi từ phía nhà trường và phụ huynh về hình thức trao đổi thông tin mới này. Xin mời quý.
Vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi. Sổ liên lạc điện tử là hình thức trao đổi thông tin quản.
Lý học sinh từ nhà trường đến phụ huynh dựa trên các ứng dụng công nghệ, phần mềm tiện ích. Phụ huynh có.
Thể nhận tin từ điện thoại di động hoặc truy cập vào hệ thống để theo dõi thông tin kết quả học tập.
Của con em mình thay cho sổ liên lạc truyền thống bằng giấy trước đây. Tuy nhiên, sổ liên lạc điện tử.
Ở nhiều trường hoạt động chưa hiệu quả, tiêu tốn một khoản tiền của phụ huynh hàng tháng nhưng thông.
Tin nhận được hàng ngày khá sơ sài. Chưa kể không ít phiền toái phát sinh như nghẽn mạng, mất sóng.
Điện thoại thì không nhận được tin nhắn, các tin nhắn không có dấu.
Khó đọc. Trước kia, chị Bùi Thị Bích phải trả một khoản phí hàng tháng để nhận về các thông tin từ.
Phía nhà trường thông qua hình thức sổ liên lạc điện tử. Mặc dù mất phí, nhưng sự đa dạng của thông.
Tin vẫn chưa đáp ứng hết được mong muốn của hầu hết các phụ huynh. Mới đây, trường trung học cơ sở.
Đoàn thị điểm đã ứng dụng phần mềm mới, đáp ứng nhu cầu tốt hơn về việc cập nhật thông tin của.
Phụ huynh thông qua sổ liên lạc điện tử. Thực ra trước đây thì nhà trường cũng.
Cho các con ấy thì qua tin nhắn điện tử. Thì thực ra cái tin nhắn điện tử thì cũng thu phí của.
Phụ huynh học sinh đấy. Thế thì sau khi mà có cái phần mềm Pino đấy, thế thì cũng có rất là nhiều.
Những cái ưu điểm thì chẳng hạn như là phụ huynh mình thì có thể cập nhật được điểm của các con hàng.
Ngày để đôn đốc con học hành tốt hơn. Cái thứ hai là giáo viên có thể trao đổi được với từng.
Phụ huynh đấy thì cũng sát sao hơn với lại trên tình hình trên lớp. Có được sự thay đổi tích cực trên là do.
Đầu năm học này, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã triển khai sổ liên lạc điện tử miễn phí trong năm học 2000.
hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín ngày mùng bốn tháng chín sở đã ban hành văn bản về việc hướng dẫn triển khai sổ liên lạc điện tử
Dành cho phụ huynh học sinh các trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo.
Dục thường xuyên, Sở đã hoàn thiện và cho triển khai hệ thống phần mềm sổ liên lạc điện tử miễn phí trên môi trường.
Website và môi trường ứng dụng điện thoại thông minh nhằm đáp ứng nhu cầu trao đổi thông tin giữa gia.
Đình và nhà trường. Sổ liên lạc điện tử do thành phố xây dựng và triển khai riêng cho ngành.
Giáo dục đào tạo nó có nhiều những ưu điểm so với những sổ liên lạc điện tử trước, đó là thứ nhất là nó được tích hợp.
Trên hệ thống phần mềm quản lý cơ sở dữ liệu của thành phố cũng như của ngành giáo dục đào tạo. Do vậy, cái việc khai.
Thác và sử dụng vận hành đối với các nhà trường sẽ thuận tiện hơn so với những cách làm sử dụng cũ.
Số liệu về kết quả học tập chuyên cần của học sinh khi cập nhật lên hệ thống thì cũng sẽ được.
Tích hợp ngay trên sổ liên lạc điện tử và phụ huynh có thể được nhận ngay những kết quả.
Ngày và thậm chí hàng giờ về cái kết quả học tập này. Theo quy định của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 9, các đơn vị tổ chức giới thiệu, tuyên truyền, hướng dẫn sử dụng các chức năng sổ.
Liên lạc điện tử đến cha mẹ học sinh, cung cấp đầy đủ các tài khoản truy cập, các tài liệu hướng dẫn.
Cài đặt ứng dụng trên điện thoại thông minh đến cha mẹ học sinh. Tất cả các trường đều lập kế hoạch.
Triển khai cụ thể, yêu cầu toàn bộ giáo viên thực hiện đúng các quy định của sở, của ban giám hiệu nhà.
Trường về việc nhập điểm số, các bài kiểm tra, thông tin kết quả học tập định kỳ đối với trường tiểu.
Học, nhập kết quả kiểm diện, điểm danh hàng ngày để cha mẹ học sinh có thể nhận được đầy đủ.
Thông tin kịp thời. Khi mà chúng tôi nhận được văn bản của Sở Giáo dục chỉ đạo về việc sử dụng.
Sổ liên lạc điện tử thì chúng tôi cũng rất là nhiều cái lo lắng băn khoăn. Tuy nhiên sau một tháng.
Sử dụng thì chúng tôi nhận thấy rằng là cái sổ liên lạc điện tử có rất nhiều ưu điểm. Thứ nhất là cái.
Việc cập nhật thông tin đến phụ huynh rất là sát sao và kịp thời. Thứ hai là sổ liên lạc điện tử giúp.
Chúng tôi có thể gửi được những văn bản mà hàng ngày chúng tôi không gửi được qua các tệp đính kèm.
Thứ ba là cái sử dụng liên lạc điện tử giúp cho phụ huynh có thể nắm bắt được ngay cái tình hình học.
Tập của con em mình trong lúc đang làm việc hoặc là ngoài giờ làm việc. Khi sử dụng cái sổ liên lạc điện.
Tử này thì chúng tôi thấy là thứ nhất là về chủ trương thì chúng tôi đánh giá cao cái ý tưởng.
Như những cái giải pháp.
Của sổ liên lạc điện tử Pino. Và đặc biệt là có cái chủ trương mà giảm đi cái mức kinh phí cho phụ.
Huynh học sinh vì phần mềm Pino là miễn phí hoàn toàn. Chúng tôi thấy là trong cái thời đại công nghệ.
4.0 và cái đổi mới giáo dục toàn diện này thì các cái chủ trương ấy của sở chúng tôi thấy rất phù hợp.
Và cũng giúp cho các nhà trường tăng cường cái mối tương tác giữa giáo viên nhà trường với phụ huynh để mà làm tốt công tác đào tạo cũng như là quản lý trong nhà trường có hiệu quả hơn. Thông qua sổ liên lạc điện tử, mối liên hệ giữa nhà trường và gia đình được thắt chặt hơn. Thông qua đó, việc tiếp nhận và phối hợp, điều chỉnh hành vi của con trẻ được kịp thời. Đối với cơ quan quản lý thì chức năng sổ liên lạc điện tử cũng là thêm một cái kênh liên lạc giữa cơ quan quản lý với các đơn vị nhà trường và với gia đình, phụ huynh, các gia đình cha mẹ học sinh. Cụ thể.